Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự lễ kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 tại Học viện An ninh Nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, trong những thành tựu phát triển giáo dục đào tạo chung của toàn ngành, có sự đóng góp quan trọng của Học viện An ninh Nhân dân.
Năm qua, các thế hệ thầy và trò Học viện An ninh Nhân dân đã phấn đấu hoàn thành xuất sắc các chỉ tiêu, nhiệm vụ công tác mà lãnh đạo Bộ Công an giao phó, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác công an trong từng thời kỳ cách mạng.
Học viện An ninh Nhân dân với vị trí vai trò là cơ sở giáo dục đại học trọng điểm, trung tâm nghiên cứu khoa học hàng đầu của ngành, là địa chỉ đỏ trong đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho lực lượng công an nhân dân. Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an mong.
Học viện An ninh Nhân dân tiếp tục vượt qua khó khăn, xây dựng phát triển đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục đủ về số lượng và đảm bảo về chất lượng, tiếp tục đẩy mạnh công tác nghiên cứu khoa học và tăng cường mở rộng hợp tác quốc tế.
Đối với mỗi nhà giáo trong Công an Nhân dân, cần tiếp tục nhận thức rõ hơn nữa về trách nhiệm của mình là người truyền cảm hứng, thắp lên ngọn lửa đam mê học tập, say mê nghề nghiệp, khơi dậy tình yêu quê hương đất nước, khát khao cống hiến cho lý tưởng cách mạng.